Những ngày cận kề Tết cổ truyền của dân tộc, tại thành phố ngàn hoa Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Các nhà vườn chuyên sản xuất và kinh doanh hoa lan đang tất bật đưa sản phẩm ra thị trường phục vụ khách hàng trong dịp Tết.
Theo đánh giá của nhiều nhà vườn chuyên trồng hoa địa lan tại Đà Lạt, năm nay thời tiết khá thuận lợi, ít sâu bệnh.
Nên hầu hết các giống hoa phục vụ cho thị trường Tết sinh trưởng và phát triển tốt.
Dù năm nay hoa địa lan bung nở sớm hơn dự kiến, nhưng hoa đẹp, số lượng cũng khá dồi dào, đủ cung cấp thị trường Tết.
Theo khảo sát, hoa địa lan năm nay vẫn giữ giá khá ổn định so với năm trước, dao động từ 300.000 đồng đến 1,2 triệu đồng một cành.
Riêng hoa lan hồ điệp ít bị ảnh hưởng bởi điều kiện thời tiết. Hàng năm vào dịp Tết, loài hoa này được thị trường ưa chuộng.
Năm nay, hoa lan hồ điệp vẫn giữ mức giá từ 120 đến 300 nghìn đồng mỗi cành, tùy loại, chất lượng và số lượng hoa trên mỗi cành.